Theo Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19, tính đến 6 giờ hôm nay 16 tháng 9,
Cả nước không ghi nhận ca mắc COVID-19 mới.
Như vậy đến nay đã 2 tuần Việt Nam không ghi nhận ca mắc ngoài cộng đồng.
Trong số các bệnh nhân đang điều trị có 46 ca xét nghiệm âm tính từ 1 đến 3 lần với SARS-CoV-2.
Trong 1.063 ca mắc tính đến 6 giờ ngày 16 tháng 9, đã có số ca điều trị khỏi là 931 ca.
Số ca còn đang điều trị là 97 ca, số ca tử vong là 35 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 32.417 người.
Trong đó, cách ly tập trung tại bệnh viện là 471 người, cách ly tập trung tại cơ sở khác 15.591 người.
Cách ly tại nhà, nơi lưu trú là 16.355 người.